Cảnh. Ngày 25 tháng 6 năm 2014, quần thể danh thắng Tràng An đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Một tin vui lớn với nhân dân tỉnh Ninh Bình và toàn thể nhân dân Việt Nam.
Đây là di sản hỗn hợp đầu tiên của nước ta, hội tụ nhiều giá trị nổi bật toàn cầu cả về văn hóa, vẻ đẹp thẩm mỹ và địa chất địa mạo.
Nếu là lần đầu tiên đến thưởng ngoạn vẻ đẹp quần thể danh thắng, ắt hẳn bất cứ du khách nào cũng đều cảm thấy choáng ngợp trước sự mỹ lệ của thiên nhiên.
Chiếc thuyền nhỏ nhẹ lướt trên dòng nước biếc, men theo những dãy núi đá vôi phủ rợp màu xanh của các vạt rừng đặc dụng nguyên sinh.
Giữa khung cảnh sơn thủy hữu tình, ai nấy đều như thấy tâm hồn thư thái và cảm nhận khám phá biết bao điều thú vị.
Cùng với khu du lịch sinh thái Tràng An, du khách có thể tham quan khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư và khu du lịch Tam Cốc Bích Động.
Những địa danh đã được nhà nước công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
quần thể thắng
Quần thể danh thắng Tràng An có diện tích 6.172 ha, nằm trong khối núi đá vôi Tràng An, bao quanh là vùng đệm diện tích 6.268 ha.
Trong vùng lõi di sản chưa có người ở, chỉ có du khách thập phương đến tham quan.
Công tác quản lý những năm qua thực hiện tốt nên cảnh quan được gìn giữ gần như nguyên trạng, ít có tác động can thiệp từ các hoạt động dân.
Sinh.
Từng được ví như Vịnh Hạ Long trên cạn, cảnh quan thiên nhiên của Tràng An có nhiều nét gần giống với Vịnh Hạ Long. Với đặc điểm địa hình núi đá vôi trên nền đất ngập nước, nhưng ở Tràng An có hệ thống hang động liên hoàn thông suốt.
Hiện nay ở khu du lịch sinh thái Tràng An tổ chức tour du lịch cho du khách tham quan 12 hang ngầm, bao gồm hang Địa Linh, hang Tối, hang Sáng, hang Đền Trần, hang Si, hang Sính, hang Tình, hang Ba Giọt.
Hang Nấu Rượu, hang Phủ Khống, hang Trần, hang Quy Hậu.
Tùy theo du khách chọn tour, ngồi trên thuyền có thể đi hết 12 hang, hoặc thời gian ít thì chọn tuyến đường ngắn, đi khoảng 8, 9 hang.
Mang ý nghĩa địa chất nổi bật toàn cầu. Từ kết quả nghiên cứu hơn 30 di tích khảo cổ, các nhà khảo cổ học trong nước và các chuyên gia Anh, Nhật Bản đã khẳng định Tràng An là kho tư liệu đầy đủ, phong phú và nguyên vẹn nghiên cứu về con người thời tiền sử.
Những công trình nghiên cứu của các nhà khoa học cho chúng ta hình dung được.
Xưa kia cư dân Tràng An cổ đã làm như thế nào để ứng phó với hiện tượng biển tiến, biển thoái?
Tại một số hang động ở độ cao từ 70 đến 145 mét so với mực nước biển, các nhà khảo cổ học đã phát hiện dấu tích người tiền sử tương ứng thời kỳ Biển Tiến.
Ở độ cao khoảng 9-10 mét và trên những cồn cát cao khoảng 4 đến 5 mét lại có những dấu tích hoạt động sống của con người tương ứng thời kỳ biển thoái.
Điều này có ý nghĩa rất lớn, khẳng định giá trị nổi bật.
Toàn cầu của Tràng An trên khía cạnh văn hóa thể hiện quá trình tương tác giữa con người với thiên nhiên, khả năng thích ứng trước sự biến đổi khắc nghiệt của môi trường sống ở giai đoạn cuối và ngay sau kỷ băng hà cuối cùng.
Quần thể danh thắng Tràng An đạt được danh hiệu di sản thiên nhiên và văn hóa thế giới là nỗ lực vô cùng lớn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và các cơ quan ban ngành của tỉnh Ninh Bình.
Những năm qua đã đẩy mạnh các hoạt động nghiên cứu khoa học, quy hoạch, xây dựng các khu, tuyến, điểm du lịch, tuyên truyền quảng bá sâu rộng trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng giữ được danh hiệu này càng đòi hỏi sự quan tâm, quản lý hiệu quả các hoạt động bảo vệ và phát huy giá.
Cũng như các di sản thiên nhiên và văn hóa khác, quần thể danh thắng Tràng An đang chịu nhiều tác động ảnh hưởng từ những hoạt động dân sinh, sự gia tăng dân số, tốc độ đô thị hóa, phát triển giao thông ở vùng đệm, dẫn tới nguy cơ tác động cảnh quan gây ô nhiễm các nguồn nước mặt trong vùng.